trong thời gian diễn ra giải euro hiệp đã mang trang mạng bóng đá sobet

từ hai trăm linh đến hai trăm năm mươi triệu đồng

và trong phần cuối của bản tin như thường lệ